Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày và đêm nay, 13 tháng 10, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng yếu đến vùng núi Bắc Bộ.
Từ ngày mai, không khí lạnh sẽ tăng cường mạnh hơn và ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến một vài nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nén rãnh thấp, cảnh báo vùng núi Bắc Bộ sẽ có mưa rông, riêng các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu có nơi mưa to.
Ở Trung Bộ, từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10, ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh và gió đông trên cao, cảnh báo Thanh Hóa đến Phú Yên có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Tại Hà Nội, có mưa rào và rải rác có rông, đêm và sáng sớm trời chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 23 độ C.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh. Người dân cần chú ý mang theo áo khoác để phòng thay đổi thời tiết gây sốc nhiệt.